Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin thời sự 120 giây lúc 14 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu là thông tin đến từ Hải Phòng, Công an huyện Thủy Nguyên cho biết.
Vừa tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Hữu Quyền, sinh năm 1982, trú tại Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy. Vào trưa ngày 4 tháng 1 năm 2016, tại km 13 quốc lộ 10 thuộc địa phận xã Lưu Kiếm, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Lực lượng công an phát hiện đối tượng Quyền điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 36N9 4935 chạy quá tốc độ quy định.
Tổ công tác đã yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra thì phát hiện đối tượng đang tàng trữ 325 gam ma túy và một con dao bấm.
Bốn đối tượng gồm Nguyễn Ngọc Phong, Lê Thị Anh Thư, Trịnh Tuấn Cường cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và Trần Quang Thái ở tỉnh Hậu Giang vừa bị công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương tạm giữ về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Các đối tượng này khai nhận tháng 8 năm 2015, chị Nguyễn Thị Phượng ở Bà Rịa Vũng Tàu nợ Thư 32 triệu đồng tiền hụi.
Để đòi nợ, ngày 27 tháng 12 năm 2015, Thư nhờ ba đối tượng còn lại đến nơi chị Phượng làm việc uy hiếp và khống chế.
Bắt chị Phượng về Bình Dương để viết giấy vay nợ.
Không dừng lại ở đó, nhóm này còn đánh đập, dùng dao uy hiếp.
Bắt chị Phượng phải ký vào giấy vay nợ 32 triệu đồng.
Đến ngày 28 tháng 12 năm 2015, nhóm của Phong mới thả chị Phượng ra về.
Nhận được tin báo, công an thành phố Thủ Dầu Một đã nhanh chóng xác minh, bắt giữ nhóm đối tượng trên để xử lý.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp với Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Hà Nội.
Vừa triệt phá một đường dây đánh bạc lớn gồm các đối tượng Bùi Đăng Hoàng, 26 tuổi, trú tại huyện Thanh Oai.
Đỗ Tiến Dũng, 33 tuổi, trú tại phường Vạn Phúc, Hà Đông cùng đồng bọn.
Tại cửa hàng kinh doanh cầm đồ tại Văn Quán Hà Đông của Bùi Đăng Hoàng, lực lượng công an đã chặn bắt được hai tài khoản tổ chức đánh bạc.
Trong đó có một tài khoản tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá trên mạng bóng88.com có nickname tvaab6.
Và một tài khoản tổ chức đánh bạc dưới hình thức lô đề trên trang ag.new789.net có nickname tv6.
Hoàng quản lý 3 tài khoản cá độ bóng đá và 2 tài khoản lô đề và chia mạng tổng trên bóng88.com và trang lô đề ag.new789.net.
Thành nhiều đại lý cấp master để giao cho các đàn em quản lý điều hành.
Theo nguồn tin ban đầu, chỉ tính từ ngày 1 tháng 8 năm 2015 đến ngày 23 tháng 11.
Số tiền giao dịch qua tài khoản bóng đá mà Hoàng quản lý đã lên tới hơn 42 tỷ đồng.
Hôm nay, Công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên cho biết đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với đối tượng Trần Văn Lương, sinh năm 1995.
Trú tại xóm Gió, xã Ký Phú, huyện Đại Từ về hành vi buôn bán pháo trái phép.
Vào tối ngày 24 tháng 12 năm 2015, tại khu vực xóm Bẫu Châu, xã Lục Ba, công an huyện Đại Từ.
Lực lượng đã bắt quả tang Lương đang vận chuyển 20 hộp pháo giàn.
Quả pháo dạng hình bóng đèn có tổng trọng lượng 35 kg.
Tại cơ quan điều tra, Lương khai nhận đã mua số pháo trên tại tỉnh Cao Bằng của một người không quen biết.
Mang về để bán kiếm lời.
Hôm qua, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã phối hợp với đội quản lý thị trường số 2 thị xã Hồng Lĩnh.
Phát hiện bắt giữ xe khách biển kiểm soát 15B 01823 đang vận chuyển lô hàng hóa không có giấy tờ hợp pháp.
Trị giá hàng chục triệu đồng.
Xe khách nói trên do Nguyễn Văn Hùng chú tại tỉnh Hà Tĩnh điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở gần 70 thùng dầu xả vải và nước rửa chén nhập ngoại.
Toàn bộ số hàng trên không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Theo lái xe Nguyễn Văn Hùng, số hàng trên nhà xe nhận trở thuê cho một chủ hàng ở thị trấn Tây Sơn, huyện Hương Sơn.
Lực lượng chức năng đã tiến hành thu giữ số hàng và đang hoàn tất hồ sơ để xử lý theo luật định.
Trong khi đó, vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện và thu giữ 200 kg thịt gà không rõ nguồn gốc đã bốc mùi hôi thối.
Số thịt gà trên của bà Phạm Thị Liệu trú tại thành phố Cẩm Phả.
Bà Liệu khai nhận mua thịt gà của một người đàn ông không quen biết với giá 50.000.
Đồng một kg, không có bất cứ hóa đơn giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Sau khi qua sơ chế sẽ đưa ra chợ tiêu thụ với giá 90.000 đồng một kg.
Bà Điệu cho biết trước đó đã nhiều lần mua và tiêu thụ loại thịt gà không rõ nguồn gốc này.
Hiện lực lượng công an đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính, đồng thời tiêu hủy toàn bộ số thịt gà trên.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự 120 giây của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Và các bạn.